Những ca tử vong vì COVID-19 tại nước ta phần lớn đều có bệnh lý nền và nhiều nhất trong số đó là những bệnh nhân bị suy thận mạn, phải thường xuyên chạy thận từ nhiều năm qua.
Tại Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, các bác sĩ đang dốc toàn lực để cứu chữa cho bệnh nhân bị suy thận mắc COVID-19. Đây được xem là những bệnh nhân nhiễm COVID-19 nặng nhất cả nước.
Khoa thận nhân tạo Bệnh viện Dã chiến Hòa Vang, nơi đây đang tiếp nhận 21 bệnh nhân vừa mắc COVID-19, vừa phải chạy thận. Những bệnh nhân này có diễn biến bệnh rất nặng. Các bác sĩ luôn phải túc trực 24 trên 24 giờ để cấp cứu kịp thời những tình huống xấu bất trắc xảy ra.
Bên này là ICU, tức là những bệnh nhân phải hồi sức tích cực. Và nhóm bên này là nhóm chạy thận. Và hai bên này luôn luôn phải kết hợp với nhau. Hội chẩn những bệnh nhân nào nặng cái thì bọn anh phải chuyển từ thận nhân tạo sang ICU. Thế bệnh nhân nào bên ICU mà đỡ thì anh chuyển sang thận nhân tạo để lọc máu. Suy thận mạn tính là sự suy giảm chức năng lọc của thận dưới mức bình thường, thường xuyên kéo dài và không phục hồi. Nguyên nhân hàng đầu dẫn đến suy thận mạn là do đái tháo đường và tăng huyết áp. Những bệnh nhân này hàng ngày phải thường xuyên sử dụng.
thì bác đang phải chạy thận
bên này là số icu tức là những bệnh nhân nào nặng thì bác đang phải chạy thận
Covid-19 giống như giọt nước tràn ly, làm cho tình trạng của bệnh nhân suy thận mạn càng thêm trầm trọng. Các bác sĩ đang cố gắng hết sức chữa trị cho bệnh nhân.
Tức là hiện nay bệnh nhân đây thì 21 bệnh nhân đây thì hiện nay đi khám thì đa số bệnh nhân là lạc quan, tin tưởng và họ tuân thủ cái chế độ điều trị.
Và anh theo dõi hàng ngày, nếu bệnh nhân nào có vấn đề gì thì anh phải chuyển ngay ra ngoài hồi sức.
Đây là những bệnh nhân COVID-19 rất nặng, nhưng bằng tất cả những gì có thể, các bác sĩ ở tuyến đầu vẫn sẽ chiến đấu.
Để phục hồi sức khỏe cho bệnh nhân.